Tại Lào. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới của truyền hình Công an Nhân dân và ngay sau đây biên tập viên Hiền Minh sẽ chuyển tới quý vị nội dung chính trong các số báo ra sáng ngày hôm nay. Xin mời chị Hiền Minh ạ. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Minh Hương. Thưa quý vị, trong tuần vừa qua đã có nhiều thông tin đáng chú ý.
Trên báo Công an Nhân dân đã đăng tải bài viết có tiêu đề.
Quyết tâm không để có 1.000 ca nhiễm.
Nội dung bài viết đề cập đến phân tích của Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng.
Nếu tính từ cột mốc 100 ca vào ngày 22 tháng 3 đến 27 tháng 3 đạt 137 ca mắc covid mười chín.
Thì chỉ có 19 người bị phát hiện ở trong cộng đồng.
Chưa có trường hợp nào F2 lây nhiễm.
Kết quả này là nhờ sự kiểm soát rất tốt của Việt Nam.
Đã được thế giới ghi nhận.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh rằng.
Nếu chúng ta thực hiện nghiêm chỉ đạo của Bộ Chính trị.
Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban Chỉ đạo Quốc gia.
Và khuyến cáo của cơ quan y tế.
Thì chắc chắn chúng ta cũng sẽ thành công như giai đoạn 1.
Và phải quyết tâm để không có đến 1.000 ca nhiễm COVID-19 ở Việt Nam.
Bộ Tài chính cho biết.
Đã trình chính phủ dự thảo nghị định gia hạn.
Thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất.
Để hỗ trợ kịp thời cho doanh nghiệp bị ảnh hưởng bởi COVID-19.
Điểm mới nhất của dự thảo này.
Là ngoài ba loại thuế sẽ được gia hạn.
Là thuế giá trị gia tăng, thuế thu nhập cá nhân.
Và tiền thuê đất như đề xuất ban đầu.
Trong văn bản chính thức trình chính phủ lần này.
Bộ Tài chính bổ sung giãn nợ cả thuế thu nhập doanh nghiệp.
Nghị định này sẽ được áp dụng ngay khi chính phủ ban hành.
Bộ Tài chính ước tính tổng số thuế giá trị gia tăng.
Được chậm nộp là 61.600 tỷ đồng.
Số tiền thuê đất được chậm nộp khoảng 4.500 tỷ đồng.
Ngoài ra, Bộ Tài chính cũng đề xuất gia hạn.
Tỷ đồng tiền thuế giá trị gia tăng.
Và thu nhập cá nhân năm 2020.
Của hộ gia đình, cá nhân kinh doanh.
Số tiền thuế này sẽ được nộp trước ngày 15 tháng 12.
Thưa quý vị, theo báo Lao động.
Văn phòng Chính phủ đã truyền đạt chỉ đạo.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc kiểm tra, đánh giá.
nguồn cung và tình hình xuất khẩu.
Theo đó, Thủ tướng yêu cầu tạm dừng.
Ký hợp đồng xuất khẩu gạo mới.
Trong khi chờ báo cáo đánh giá.
Của đoàn kiểm tra liên ngành.
Thủ tướng yêu cầu tạm dừng ký hợp đồng xuất khẩu gạo mới.
Đối với hợp đồng xuất khẩu gạo đã ký kết.
Theo đúng quy định pháp luật.
Sẽ được xử lý cụ thể sau khi đoàn kiểm tra liên ngành báo cáo.
Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp Phát triển và Nông thôn.
Bộ Tài chính chịu trách nhiệm.
Đảm bảo cung ứng gạo cho nhân dân trong nước.
Trong bối cảnh dịch bệnh và biến đổi khí hậu hiện nay.
Thủ tướng cũng yêu cầu Bộ Công Thương.
Và các bộ ngành cần nghiêm túc rút kinh nghiệm.
Trong công tác tham mưu vừa qua.
Cho đến thời điểm này.
Nguồn cung gạo, lương thực thực phẩm, hàng tiêu dùng.
Không chỉ đủ đáp ứng nhu cầu trong nước.
Mà còn dư thừa để xuất khẩu.
Điều quan trọng là người dân bình tĩnh, tin tưởng.
Không để các nguồn tin xấu độc, sai sự thật kích động.
Gây tâm lý hoang mang.
Dẫn đến những hành động gây hại cho xã hội.
Và thiệt hại cho chính bản thân mình.
Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với nhiều tỉnh thành khác.
Đã ban hành quy định hạn chế tập trung đông người.
Trên báo Kinh tế Đô thị.
Đã phân tích rõ hơn về vấn đề này.
Lệnh đã ban hành bằng rất nhiều văn bản cấp thành phố, cấp sở ngành.
Các hình thức tuyên truyền cũng được khai thác triệt để.
Để ai ai cũng có thể nắm bắt.
Nhưng dạo một vòng quanh phố.
Không khó để bắt gặp những quán nhậu mở đến đêm khuya.
Khi đụng đến lằn ranh.
Rất nhiều người sợ hãi.
Nhưng cách hành xử của nhiều người.
Lại không khác gì một con virus phát tán nguồn lây bệnh.
Các chuyên gia cho rằng.
Nếu việc tuyên truyền không mang lại hiệu quả.
Mệnh lệnh xử phạt hành chính cũng là biện pháp cần áp dụng.
Đã đến lúc với những người thiếu ý thức kỷ luật.
Chỉ có nghiêm trị bằng pháp luật.
Mới đủ sức răn đe.
Vâng, và thông tin vừa rồi.
Cho không ít trường hợp. Covid-19 đã khiến cuộc sống gia đình bà Mai bị đảo lộn.
Các con thì đang lo lắng công việc bị ảnh hưởng vì nghỉ tránh dịch.
Còn ông bà chia nhau ra trong ba đứa cháu.
Trước khi có dịch Covid-19, gia đình bà Mai chỉ đông vui vào buổi tối.
Khi con cháu sang nhà dùng cơm, sau đó ai lại về nhà nấy.
Còn bây giờ bà Mai kiêm thêm nhiều việc, vừa trông cháu cả ngày, vừa dạy học cho cháu và lo việc nhà.
Ở nhà thì cũng nấu ăn cho cháu, rồi cháu thì ở nhà không có đi học.
Thì ông bà ở nhà thì cũng dạy cho cháu học rồi dạy cho cháu viết.
Không có gì mà phải khó chịu hết.
Thứ nhất về cái mùa dịch này thì tất cả mọi người là đều phải như thế.
Thành ra mình là chung tay góp sức, mình không làm gì được lớn.
Thì mình cứ thật sự mình cứ ở trong nhà cho yên tâm.
Thứ nhất cho mình và cho mọi người xung quanh.
Cách nhà bà Mai không xa, anh Trung và hai người bạn của mình.
Đang chuẩn bị những chai nước rửa tay khử khuẩn đem đi tặng.
Ngoài lý do này, anh Trung cũng cần tìm.
Một việc để tránh quá chán nản khi ở nhà.
Mình làm nước rửa tay để mình hỗ trợ cho cộng đồng.
Những người ví dụ như là khó khăn hay là những cái trung tâm chỗ từ thiện.
Chùa hay này kia.
Mình cũng ở nhà theo đúng chủ trương của nhà nước.
Mình khuyên mọi người nên ở nhà đó.
Còn này thì mình cũng rất là hạn chế đông người.
Chỉ có anh em ở đây thì gom lại mà cũng không có gom đông nữa.
Vẫn tuân thủ rất là nghiêm ngặt là không quá 10 người.
Còn với Hoàng Lam.
Có lẽ ở nhà chỉ mới một tuần đã là một cú sốc lớn.
Thông thường gia đình Lam sẽ đi du lịch đâu đó mỗi tuần một lần.
Hoặc đi ăn uống bên ngoài thường xuyên.
Nếu không cũng đi chơi cùng bạn bè hoặc đi thư viện ở trường.
Cho nên phải ở nhà thời gian quá dài có lẽ khó đối với cô sinh viên này.
Hồi trước là em có một số cái biểu hiện về cái bệnh trầm cảm.
Thì trong thời gian đó em cũng có xin nghỉ làm.
Và mình dành thời gian đó để mình đi chơi một chút.
Để cho nó thoải mái suy nghĩ.
Nhưng mà mới được khoảng chừng một tuần 2 tuần thì bắt đầu là dịch bệnh nó hoành hành lên.
Thì lúc đó là bắt đầu là em cũng phải tự ở nhà và hạn chế đi ra đường hơn.
Sau lúc đó thì bài tập rồi những thứ nó cứ đổ dồn vô một mình em.
Thì em cảm thấy là nó lại cảm giác lại là quay lại cái biểu.
Hiệp cái trầm cảm đó nữa thì em thấy cảm giác nó rất là không ổn.
Những người mà bình thường người ta năng động quá thì bây giờ ví dụ như mà cho người ta ở trong nhà một thời gian dài.
Thì người ta sẽ cảm thấy khó chịu.
Thì thật ra mọi người nên kiếm một cách giải trí cho riêng mình.
Ví dụ như anh ở nhà thì anh có thể tập yoga, anh ngồi thiền.
Hoặc là mình có thể có những hoạt động đơn giản hơn.
Ví dụ như mình có thể nghiên cứu để mình nấu những cái món ăn mình yêu thích.
Thì đó là những cái cách anh nghĩ là nó khá là tích cực trong cái thời gian này.
Nhìn chung, cảm giác bí bách khi phải ở nhà thời gian dài có thể xảy ra ở nhiều người, nhiều mức độ.
Những người này và cả những cá nhân thích nghi thoải mái với việc ở nhà.
Cũng đều mong cho dịch bệnh chóng qua để sớm trở lại nhịp sống bình thường.
Thì chỉ có mong muốn là cho cái dịch này nó mau qua đi, cho nó hết mọi người.
Bây giờ đều chung tay á, thì cứ là tất cả mọi người nghĩa là đều phải nghĩa là cố gắng tự giữ mình sức khỏe trước đi.
Cái điều mong muốn đầu tiên nhất của em là sau khi cái dịch bệnh này hết thì.
Em sẽ hẹn bạn bè đi du lịch, đi chơi để mình giải tỏa những cái căng thẳng vừa rồi trong cái thời gian mà tự cách ly ở nhà.
Tiếp tục với các tin tức giao thông đáng chú ý khác.
Sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 4 tới đây.
Trong đó thì nhiều quy định mới liên quan đến vận tải hành khách dưới 9 chỗ ngồi đang được dư luận quan tâm.
Khi đã tạo ra một sân chơi bình đẳng.
Cho taxi công nghệ và taxi truyền thống. Các hãng vận tải thì sốt sắng chuẩn bị cạnh tranh.
Còn người dân thì vui mừng vì được hưởng lợi.
Thay vì buộc phải lắp hộp đèn, bắt buộc phải kinh doanh theo kiểu đón trả khách truyền thống.
Thì giờ đây, những quy định bó buộc các hãng taxi truyền thống trong hàng chục năm qua đã chính thức được thay thế.
Việc phá rào trong các quan niệm truyền thống lần này nhận được sự đồng tình của các lái xe và người dân.
Nói chung nhìn cái xe gọi là đa số là xe mình đi mua thì thứ nhất là tạo công ăn việc làm.
Hai nó cũng nhìn nó không có màu, nó nhìn nó vẫn hay hơn.
Cái gì có lợi thế cho người tiêu dùng thì em sử dụng.
Bởi vì taxi công nghệ thì là họ có cái giá ấn định rồi thì mình lựa chọn thì mình cũng thấy rất là phù hợp.
Và bây giờ hiện tại nếu mà taxi truyền thống mà cũng sử dụng những cái công nghệ như taxi không mào như thế thì em cũng rất ủng hộ.
Thực tế thì taxi công nghệ không hề rẻ hơn taxi truyền thống.
Ưu điểm của nó là công khai chi phí di chuyển của hành khách, tạo sự yên tâm cho người sử dụng.
chính vì một lý do
Một trong những lý do này, hiện các hãng taxi trong nước đang vô cùng sốt sắng chuẩn bị cho mình một hành trang mới cho một luật chơi mới với nhiều điểm tương đồng giữa cả hai loại hình.
Chúng tôi cũng đã làm việc với các nhà cung cấp về cái phần mềm ứng dụng khoa học công nghệ để đưa vào cái việc hội nhập cùng với doanh nghiệp khác.
Và có thể cạnh tranh một cách sòng phẳng với các doanh nghiệp mà có cái nền tảng công nghệ về số.
Nên là có thể nói rằng là các cái điều kiện kinh doanh hiện nay thì là khá là tương đồng giữa các loại hình vận tải.
Và đã cởi trói được các cái.
Điều kiện kinh doanh mà không còn phù hợp đối với xe taxi.
Không thể phủ nhận, khi xe công nghệ có mặt tại nước ta, các hãng taxi buộc phải quan tâm hướng đến lợi ích của người sử dụng nhiều hơn so với trước đây.
Và khi có nhiều loại hình kinh doanh vận tải cùng cạnh tranh thì lợi ích của người tiêu dùng luôn được đảm bảo.
Thưa quý vị, bắt đầu từ ngày 23 tháng 3 vừa qua, nhiều trường mầm non trên địa bàn Hà Nội đã bắt đầu tiến hành học online.
Việc dạy online ở bậc học này đã gây nhiều tranh cãi bởi các em còn rất nhỏ, hiếu động. Hơn.
Nữa, các em chủ yếu học kỹ năng thì dạy online có hiệu quả hay không?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Những ngày này, cả hai con của chị Trịnh Thị Trúc vẫn phải học online tại nhà vì dịch Covid-19.
Nếu như con gái đang học lớp 4 của chị có thể tự học, thì ngược lại, cậu con trai đang học mầm non lại buộc chị phải ở nhà kèm như thế này.
Việc học online của con trai khiến chị có những băn khoăn.
Bé của nhà mình thì là chưa chịu khó ngồi một chỗ.
Nên là lúc nào mình cũng phải dành thời gian để ngồi cùng con.
Nên là về cái vấn đề đó thì sẽ khó khăn hơn.
Không chỉ các bậc phụ huynh mà chính giáo viên cũng cho rằng việc dạy online cho trẻ mầm non là một bài toán không dễ dàng bởi các em hiếu động, không tập trung nên việc online cho các em rất khó tiếp thu.
Hơn nữa, việc dạy online ở trẻ mầm non chủ yếu học kỹ năng nên cần sắp xếp nội dung phù hợp và phải tiết chế thời lượng để không ảnh hưởng mắt cũng như sức khỏe của các em. Với trẻ.
Mầm non thì cái sự tập trung nó không được cao, chỉ một lúc là chán thôi.
Cũng không tránh khỏi trong quá trình học, bởi vì nhà mình cũng có một cháu đang trong quá trình học, đang ngồi học lại quay sang khi đã không chú ý bài để quay sang nghịch vấn đề khác.
Thì làm sao cái sự thứ nhất là cái sự thu hút của giáo viên này, cái thứ hai cái bài học, và người mẹ cũng có cái sự hướng dẫn các con để làm sao các con thu hút được vào đấy.
Mấy cái nữa là cái hiệu quả là cái thời gian học cái không quá dài đối với trẻ, nếu mà dài quá sẽ gây ra cái nhàm chán đối với trẻ.
Cô không được gần với trẻ và không được tương tác trực tiếp.
Thì giáo viên lại đòi hỏi là có những cái phần kiến thức và kỹ năng tốt hơn.
Giáo viên sẽ thể hiện cái bản lĩnh của mình bằng cách đấy là không chỉ là tiếp xúc với trẻ mà ở đấy là còn có cả phụ huynh.
Vậy thì cô sẽ làm thế nào để xử lý những cái tình huống sư phạm khi mà không học trực tiếp mà học trực tuyến cùng với phụ huynh và trẻ?
Ngay từ những ngày đầu có dịch COVID-19, việc học online đã được triển khai ở các cấp trung học và đại học.
Riêng với mầm non cũng chỉ mới được ngành giáo dục thủ đô triển khai.
Việc học này cũng khác với các cấp học khác, sẽ không bắt buộc mà phụ huynh tự nguyện đăng ký cho con em mình.
Có trường số học sinh đăng ký học chiếm 70%, nhưng có trường chỉ đạt từ 30 đến 50.
Khoảng 70% là phụ huynh đã đăng ký để học online cho các con.
Và cái số phụ huynh còn lại thì chúng tôi đều gửi các cái video về để phụ huynh có thể cho các con xem.
Và để cho thuận lợi thì chúng tôi truyền tải những cái video đấy.

Theo cái.
Hình thức nó rất là đơn giản, rất là dễ thực hiện và dễ truyền tải qua các kênh như Zalo.
Cũng phải được gần 50% học sinh tham gia dạy online.
Còn đâu chúng tôi sẽ quay những phụ huynh mà không có con ở đây mà gửi về với ông bà cha mẹ ở vùng quê.
Thì chúng tôi đã quay những cái video đó.
Chúng tôi gửi trên hệ thống ROM cũng như là gửi trên hệ thống video của các con.
Đồng tình là giải pháp tình thế giải quyết khó khăn của các trường trước áp lực.
Về khung kế hoạch năm học.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng việc dạy online vẫn chỉ là giải pháp tình thế.
Trong tình hình hiện nay, đặc biệt với lứa tuổi mầm non.
Việc tiếp xúc với thiết bị công nghệ thường xuyên sẽ ảnh hưởng không tốt.
Đây là điều các trường cần lưu ý để cân đối về thời gian và thời lượng học cho phù hợp.
Quý vị thân mến, trong thời điểm dịch Covid-19 bùng phát tại Việt Nam.
Đội ngũ nhân viên y bác sĩ, bộ đội, tình nguyện viên ở tuyến đầu.
Đang nỗ lực hết sức để có thể chống dịch.
Hình ảnh các chiến sĩ bộ đội ngủ rừng nhường doanh trại cho người cách ly.
Những y bác sĩ trẻ viết đơn sẵn sàng tham gia tuyến đầu.
Những chiến sĩ công an ngày đêm giữ gìn an ninh trật tự.
Hay các thanh niên dân quân tự vệ đã đổ mồ hôi khuân vác đồ dùng.
Những hình ảnh này thực sự đã làm lay động hàng triệu trái tim người dân.
Như một sức mạnh và niềm tin vào chiến thắng.
Việt Nam quyết tâm chiến thắng bệnh dịch covid.
Trong cuộc chiến chống Covid-19, để cổ vũ động viên các y bác sĩ nơi tuyến đầu chống dịch.
Nhiều người cũng ý thức được trách nhiệm hậu phương không kém phần quan trọng.
Đầy ý nghĩa và thiết thực của mình, cùng góp chút công sức trong cuộc chiến chung.
Có người ủng hộ tiền bạc, người tặng những món quà là ly nước tự pha.
Suất cơm tự nấu hay đơn giản là những lời động viên.
Dù giá trị ít hay nhiều, ai cũng đều muốn chung tay giảm gánh nặng cho tuyến đầu.
Và cùng đẩy lùi dịch bệnh.
Chuẩn bị hàng trăm suất cơm mỗi ngày gửi tặng các y bác sĩ tại thành phố Đà Nẵng.
Là một trong những việc làm như thế.
Khu bếp của một nhà hàng trên địa bàn quận Hải Châu.
9 giờ sáng, không khí khẩn trương chuẩn bị nguyên vật liệu, chế biến thức ăn.
Để chuẩn bị hơn 100 suất cơm vào buổi trưa.
Kịp chuyển đến các y bác sĩ tại các trung tâm.
Bệnh viện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Nguyên liệu thì đầu vào là chúng tôi cũng kiểm tra rất kỹ càng.
Khi có nhà có nguồn gốc nhập vào và xử lý cũng sơ chế sạch sẽ.
Đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Còn món ăn thì chúng tôi phải thay đổi hàng ngày.
Để cho món ăn nó không bị lặp lại, có đầy đủ chất dinh dưỡng.
Chúng tôi làm việc hết tâm huyết của mình.
Để phục vụ cho những y bác sĩ.
Tuyến đầu chống dịch.
Mong muốn những cái gì đem tốt đẹp cho tới sức khỏe.
Tới cho những bác sĩ để mà bác sĩ có những đầy năng lực.
Để phục vụ và lo cho chăm sóc bệnh nhân.
Chuẩn bị cả cơm trưa và cơm tối trong 5 ngày.
Hơn 1.000 suất ăn đã được nhà hàng này gửi tặng đến các y bác sĩ.
Chủ nhà hàng cho biết đã có mạnh thường quân đóng góp.
Để tiếp tục kéo dài việc cung cấp bữa ăn cho những chiến sĩ.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Nhiều người cũng đã đến tận nơi để ủng hộ thêm nguyên vật liệu.
Có nhiều em là gửi cho 10 kg bí.
Có nhiều người gửi cho thịt, cho cá, cho gà.
Những suất ăn được chuẩn bị bằng cả tấm lòng của những người dân.
Thấu hiểu được nỗi vất vả và cả những nguy hiểm.
Mà các y bác sĩ đang hàng ngày phải đối mặt.
Việc làm này sẽ phần nào tiếp thêm nguồn động lực.
Cổ vũ tinh thần cho những chiến sĩ áo trắng.
Nơi tuyến đầu chống dịch.
Chúng tôi muốn nhắn đến các y bác sĩ trong các bệnh viện là.
Các bác sĩ ơi, hãy cố lên, hãy khỏe mạnh lên.
Chúng tôi luôn đồng hành cùng các y bác sĩ ạ.
Chúc bác sĩ, y sĩ khỏe mạnh, chúng tôi động lực ủng hộ.
Vâng ạ, những hình ảnh đẹp về hàng trăm suất cơm mỗi ngày.
Được người dân gửi đến các y bác sĩ Đà Nẵng.
Nơi tuyến đầu chống dịch cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.